Vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm công nghiệp quốc tế Việt Nga lần thứ hai.
Với nhiều hoạt động diễn ra trong suốt 3 ngày, triển lãm được kỳ vọng sẽ góp phần gia tăng thương mại giữa hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đánh giá cao những thành quả hợp tác thương mại giữa Việt Nam và Nga trong thời gian qua.
Đồng thời khẳng định thông qua triển lãm, các doanh nghiệp Việt Nam sẽ tìm hiểu các giải pháp, quy chế thương mại để đầu tư vào thị trường Liên bang Nga.
Chính phủ hai nước sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để thúc đẩy hợp tác giao thương trong các lĩnh vực mà hai bên có nhu cầu.
Triển lãm đã thu hút trên 120 doanh nghiệp và đại diện của hơn 20 tỉnh tại Liên bang Nga.
Cho thấy Việt Nam đang trở thành một trong những thị trường thu hút nhiều sự quan tâm từ phía các doanh nghiệp Liên bang Nga và ngược lại.
Theo số liệu thống kê từ Tổng cục Hải quan.
Tính hết 6 tháng đầu năm 2017, kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Liên bang Nga là 1,7 tỷ đô la Mỹ.
Cũng tại triển lãm đã diễn ra diễn đàn kinh doanh Việt Nga.
Đây là các sự kiện quan trọng hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận một khu vực thị trường rộng lớn.
Đông dân, nhiều tiềm năng giao thương và hợp tác đầu tư.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB vừa điều chỉnh lại dự báo tăng trưởng kinh tế Việt Nam là 6,7.
Trong cả hai năm 2017 và 2018.
Trước đó, mức dự báo mà ngân hàng này đưa ra chỉ là 6,3% cho năm nay và 6,5% cho năm sau.
Theo ADB, ngành nông nghiệp đã phục hồi do hạn hán bớt nặng nề tại đồng bằng sông Cửu Long và Tây Nguyên.
Công nghiệp và xây dựng vẫn duy trì mức tăng trưởng mạnh mẽ.
Ngoài ra, lĩnh vực chế biến chế tạo có sự gia tăng mạnh mẽ lên tới 12,8% trong 3 quý đầu năm 2015.
Mức tăng trưởng cao nhất của ngành này trong nhiều năm trở lại đây.
Trong khi đó, sự bùng nổ của ngành du lịch và ngân hàng đã giúp lĩnh vực dịch vụ tăng trưởng cao hơn so với năm ngoái.
Mức dự báo tăng trưởng năm nay của Việt Nam là 6,7.
Trong khi mức dự báo tăng trưởng trung bình cho cả khu vực Đông Nam Á là 5,2% trong cả năm nay và năm sau.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2017, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ chính thức triển khai.
Cổng soát vé tự động tại các ga Hà Nội và Sài Gòn.
Cụ thể tại ga Hà Nội, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam lắp 6 làn với 10 cổng soát vé tự động.
Tại ga Sài Gòn, lắp 3 làn với 5 cổng soát vé tự động.
Về quy trình, đầu tiên, hành khách đi tàu quét mã vé trên giấy hoặc trên màn hình điện thoại vào đầu đọc của cổng soát vé.
Cổng soát vé gửi thông tin đã giải mã từ QR code về phần mềm kiểm tra của đường sắt để kiểm tra tính hợp lệ.
Nếu vé hợp lệ, cổng sẽ tự động mở chốt cửa cho một người qua.
Nếu vé không hợp lệ sẽ không mở cổng và thông báo cho hành khách biết trạng thái qua đèn led và âm thanh.
Việc đưa hệ thống soát vé tự động tại hai ga lớn là Hà Nội và Sài Gòn.
Ngành đường sắt mong muốn sẽ bảo đảm tốt hơn an ninh trật tự, tạo môi trường văn minh, thân thiện.
Đặc biệt là trong dịp Tết Mậu Tuất năm hai nghìn.
Tăng 10,23% so với năm 2007.
Thặng dư thương mại của ngành dệt may đã đạt khoảng 15,5 tỷ đô la Mỹ.
Đây sẽ là tiền đề vững chắc để ngành đạt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu từ 33,5 đến 34 tỷ trong năm tới.
Chỉ trong 2 tháng cuối năm 2017, kim ngạch xuất khẩu ngành dệt may Việt Nam đạt 5,27 tỷ đô la.
Nâng kim ngạch xuất khẩu cả năm 2017 đạt trên 31 tỷ đô la.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu hàng dệt may.
Đạt gần 26 tỷ đô la, tăng 8,7% so với năm 2016.
Xuất khẩu sơ sợi ước đạt 3,5 tỷ đô la, tăng gần 20% về trị giá so với cùng kỳ năm trước.
Năm 2018, ngành dệt may dự kiến sẽ đạt kim ngạch xuất khẩu từ 33,5 đến 34 tỷ đô la.
Để đạt được mục tiêu này, ngành cần phải thay đổi phương thức sản xuất cho phù hợp với những yêu cầu.
Tiêu chuẩn mà các quốc gia nhập khẩu yêu cầu.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cần phải tự nâng cao năng lực cạnh tranh.
Đầu tư chiều sâu vào kỹ thuật, công nghệ mới với.
Năng suất cao hơn.
Vừa qua, Bộ Công Thương đã ban hành thông tư số 28 năm 2017 của Bộ Chính trị.
Sửa đổi, bổ sung, bãi bỏ một số thông tư trong lĩnh vực kinh doanh xăng dầu.
Kinh doanh dịch vụ, đánh giá sự phù hợp và xuất nhập khẩu.
Thuộc phạm vi quản lý nhà nước của Bộ Công Thương.
Theo đó, Bộ Công Thương sẽ sửa đổi bổ sung điều 6.
Thông tư số 38 năm 2014 về kinh doanh xăng dầu.
Sửa đổi bổ sung.
Bãi bỏ một số điều của thông tư số 48 năm hai nghìn mười.
Về việc quy định quản lý chất lượng các sản phẩm, hàng hóa nhóm hai.
Thuộc phạm vi quản lý của Bộ Công Thương.
Sửa đổi bổ sung.
Bãi bỏ một số điều của thông tư số 33 năm hai nghìn mười.
Về kiểm định an toàn kỹ thuật các thiết bị, dụng cụ điện.
Sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 12 năm hai nghìn mười.
Về xuất khẩu khoáng sản.
Ngoài ra, Bộ Công Thương cũng bãi bỏ chương 4 của thông tư số 44.
Năm 2010 về kinh doanh xuất khẩu gạo.
Bãi bỏ thông tư số 20 năm hai nghìn mười.
Và thông tư số 04 năm 2017 của Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Quy định bổ sung thủ tục nhập khẩu xe ô tô chở người.
Loại từ 9 chỗ ngồi trở xuống.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2015.
Qua gần một tháng thi đấu từ ngày 19 tháng 11.
Đến ngày 16 tháng 12 năm 2017 với 118 trận.
Ngày 16 tháng 11, lễ bế mạc giải bóng đá Hiệp hội Doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh năm 2017, Cúp Tona 2017 đã diễn ra tại sân Tao Đàn.
Cuba Football Tona Cup 2017 là giải phong trào và mới được tổ chức lần đầu.
Nhưng đã thu hút nhiều doanh nghiệp tham gia cũng như có thời gian đầu tư.
Và sự chuẩn bị tốt với những cầu thủ có nhiều tố chất kỹ thuật.
giải được khởi tranh từ ngày mười chín tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Với 61 đội chia.
Thành 16 bảng thi đấu vòng tròn một lượt.
Mỗi bảng chọn hai đội có thành tích cao nhất vào thi đấu vòng 1 trên 32.
1 trên 16, tứ kết, bán kết và chung kết.
Qua gần một tháng thi đấu từ ngày 19 tháng 11 năm 2000.
Đến ngày 16 tháng 12 năm 2017, với 118 trận đã kết thúc thành công.
Với bốn đội vào bán kết, bao gồm công ty Vivu.
Lê Trần Furniture, Sacombank, Hội Doanh nghiệp quận Tân Bình.
Trận chung kết kịch tính giữa Hội Doanh nghiệp quận Tân Bình.
Và công ty cổ phần phát triển ứng dụng Vivu.
Với lối chơi kỹ thuật và bài bản hơn.
Hội doanh nghiệp quận Tân Bình đã bước lên bục vinh quang.
Bằng chiến thắng thuyết phục trước công ty cổ phần phát triển ứng dụng Vivu.
Với tỷ số 3-2, giành chiếc cúp vô địch lần đầu tiên.
Được tổ chức cùng số tiền thưởng 30 triệu đồng.
Hai đội Lê Trần Furniture và Sacombank đồng hạng ba.
Giải phong cách thuộc về đội công ty cổ phần phát triển ứng dụng Vivu.
Cầu thủ ghi nhiều bàn thắng thuộc về Cao Trung Sơn.
Vi Vu 14 bàn với 5 triệu đồng.
Thủ môn xuất sắc Hồ Nhật Cẩm Tú.
Thuộc Hội Doanh nghiệp quận Tân Bình với 5 triệu đồng.
Môi trường từ lâu đã trở thành mối quan tâm của toàn nhân loại.
Và vấn đề môi trường, bảo vệ môi trường ở thời đại nào?
Thời điểm nào của mỗi quốc gia cũng được xem là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Trong những năm gần đây, đáp ứng nhu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Ngành công nghiệp ở Việt Nam phát triển khá mạnh.
Đặc biệt là trong lĩnh vực điện than và điện khí.
Đây là bộ lọc bụi tĩnh điện của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4.
Một trong những thiết bị quan trọng với vai trò kiểm soát thải cho nhà máy.
Hạng mục này trước đây thường được nhập khẩu 100%.
Với kết cấu phức tạp và thường được các tập đoàn công nghiệp điện.
Có tiếng trên thế giới thiết kế thi công.
Nhưng lần đầu tiên PECC 2 đã tham gia thiết kế thi công hạng mục này.
Với tỷ lệ nội địa hóa lên tới 40%.
Với tầm nhìn chiến lược của các lãnh đạo hai công ty.
Và với nhiệm vụ là phải kiểm soát phát thải cho dự án Vĩnh Tân 4 ngay từ đầu.
Thông qua công nghệ hàng đầu từ Hammond và việc phát huy nội lực trong nước.
Của đội ngũ kỹ sư PEC 2 để đáp ứng các tiêu chuẩn về chất lượng trong chế tạo.
Lắp dựng, thử nghiệm, quản lý tiến độ, hệ thống ESP đã được thực hiện một cách hoàn hảo. as well as the developing of local talent.
Từ việc thông qua công nghệ hàng đầu của Hamas.

Một doanh nghiệp đến từ Vương quốc Bỉ có bề dày hoạt động ở hàng trăm quốc gia trên thế giới.
Hơn 100 năm, Harman là đơn vị sáng tạo và đứng đầu trên thế giới.
Trong lĩnh vực cung cấp các thiết bị về bảo đảm môi trường.
Harman đã cung cấp 100% thiết bị tháp làm mát cho các nhà máy điện hạt nhân tại Pháp.
Và đa phần các nước ở châu Âu.
Những nhà máy điện hạt nhân lớn nhất tại Trung Quốc và Mỹ gần đây.
Cũng đã sử dụng các thiết bị của Harman.
Ngoài ra, Hammond cũng thiết kế chế tạo lò hơi tận dụng nhiệt dư.
Cho các nhà máy công nghiệp và lò thu hồi nhiệt cho các nhà máy điện khí.
Cung cấp thiết bị trao đổi nhiệt cho các nhà máy lọc hóa dầu.
Và đặc biệt là Harman có một mảng lớn các loại thiết bị môi trường.
Như hệ thống khử bụi tính điện, hệ thống khử các acid như lưu huỳnh.
Để làm sạch khói thải phát ra từ các nhà máy nhiệt điện.
Lọc hóa dầu, xi măng và nhà máy thép.
Trước khi đưa vào ống khói để thải ra môi trường.
Có trên 100 năm kinh nghiệm xử lý và làm sạch khí thải cho ngành năng lượng.
Và công nghiệp từ Mỹ và thị trường Mỹ với nhà máy nhiệt điện lớn nhất.
Tại California đến châu Âu trong hơn 100 năm qua.
Trong vòng 5 năm gần đây, Harman đã cung cấp các hệ thống xử lý khí thải môi trường.
Cho nhiều nhà máy như nhiệt điện Ô Môn, nhiệt điện Thái Bình.
Nhiệt điện Vĩnh Tân 2, Vĩnh Tân 4, Duyên Hải 3 mở rộng.
Và cả cho nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Các thiết bị của Harman đảm bảo đáp ứng yêu cầu về tiêu chuẩn môi trường cao nhất hiện nay.
Gần tương đương với các chỉ tiêu tại châu Âu và Mỹ. Chúng em nhận cái hệ thống này, cái công nghệ này từ công ty Harmon. Thì trong quá trình chuyển giao thì đây là lần đầu tiên đội ngũ.
các thiết bị của hamon đảm bảo đáp ứng yêu cầu về tiêu chuẩn môi trường cao nhất hiện nay

Và tìm giải pháp cho nhà máy.
Cùng với đối tác là Tổng công ty Tư vấn Điện lực 2.
Hammond đã tập trung sửa chữa, nâng cấp hệ thống khử bụi tĩnh điện trong vòng 8 tuần.
Khi nhà máy tạm ngừng hoạt động để khói thải thoát ra từ ống khói nhà máy không còn đen và bụi.
Phải nói là hiện nay chúng tôi không thể phát triển mà thiếu Việt Nam.
Việt Nam là một nước đang phát triển với tốc độ nhanh nhất.
Không chỉ ở khu vực Đông Nam Á mà cả trên thế giới.
Việt Nam cũng có nhu cầu cao đối với các sản phẩm.
Thiết bị máy móc của chúng tôi.
Harmon là một công ty kỹ thuật và là nhà thầu quốc tế.
Với nhiều công nghệ được ứng dụng cho các nhà máy nhiệt điện và lọc hóa dầu.
Vì vậy, chúng tôi không thể vắng mặt ở thị trường này.
Và từ năm 2011, chúng tôi đã vào Việt Nam.
Hiện nay, Việt Nam đang trên đà phát triển.
Và không có lựa chọn nào khác là phải tiếp tục xây dựng thêm các nhà máy điện mới.
Để cung cấp đủ năng lượng cho phát triển như điện than, điện khí.
Hoặc có thể là điện gió, điện mặt trời.
Mặc dù năng lượng tái tạo hiện chưa phải là giải pháp toàn bộ cho Việt Nam.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Hiện nhu cầu tăng năng lượng khoảng 15% hàng năm của Việt Nam là cao nhất thế giới.
Do vậy, Việt Nam không thể dừng lại được.
Tuy nhiên, dù có thúc đẩy phát triển.
Thì Việt Nam cũng phải dựa trên cơ sở tôn trọng các điều kiện và tiêu chuẩn môi trường.
Như các bạn biết rằng.
Việt Nam là nước nhạy cảm trong vấn đề biến đổi.
Khí hậu, các vụ bão lụt và gần đây là tình trạng xâm nhập mặn của đồng bằng sông Cửu Long.
Tôi nghĩ là các công nghệ sạch là một thế mạnh của Bỉ.
Chẳng hạn như các thiết bị môi trường như khử bụi tĩnh điện cho khói thải.
Của các nhà máy nhiệt điện và công nghiệp.
Năng lượng sạch như điện gió, điện mặt trời, xử lý nước.
Là các công nghệ chúng tôi có thể hợp tác chia sẻ với Việt Nam.
Tôi muốn dẫn chứng một dự án mới khá thú vị là một hệ thống xử lý nổi và di động.
Chạy bằng năng lượng gió và mặt trời.
Có thể ứng dụng vào việc khử mặn cho đồng bằng sông Cửu Long.
Chúng tôi hy vọng dự án này sẽ sớm được triển khai và ứng dụng tại Việt Nam.
Chính sách nội địa hóa theo Nghị định 1791 của Chính phủ.
Là chính sách hàng đầu mà chúng tôi thực hiện.
Mặc dù chúng tôi đã bắt đầu tiến hành từ trước đó.
Vì chúng tôi hiểu chính phủ Việt Nam sẽ không muốn tiếp tục nhập khẩu 100% thiết bị từ nước ngoài.
Do vậy, chúng tôi đã mang đến công nghệ.
Thực hiện chuyển giao công nghệ từng bước cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Đối tác của chúng tôi là Tổng công ty Tư vấn Điện lực 2.
Một công ty lớn thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Nhằm hợp tác cùng nhau thiết kế và chế tạo.
Tính đến năm 2014, chúng tôi vẫn phải nhập khẩu 100% thiết bị vào Việt Nam.
Nhưng đến nay, chúng tôi đã thực hiện được 65% công việc ở trong nước.
Điều này một phần là do hợp tác kỹ thuật.
Một phần cũng là do các nhà cung cấp tin cậy trong nước.
Đã đi cùng chúng tôi trong suốt thời gian qua.
Để hiểu và làm được theo hệ thống tiêu chuẩn chất lượng sản phẩm của chúng tôi.
Như Tổng công ty lắp máy Việt Nam Lilama đã chế tạo thiết bị.
Với chất lượng cao cho các hệ thống của chúng tôi. This is one way.
Hiện tập đoàn Harman đang có 7 dự án là các công trình xây dựng nhà máy nhiệt điện, lọc dầu.
Vì vậy Harman tiếp tục giám sát, quản lý để các thiết bị của Harman hoạt động tốt trong 20 năm.
Chứ không phải chỉ là dừng lại từ hai.
Đến 3 năm.
Quý vị và các bạn thân mến.
Thông tin kinh tế nổi bật vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.